Mưa lớn do áp thấp nhiệt đới trong những ngày qua đã làm gần 45 hecta lúa hẻ thu.
Lúa mùa mới gieo cấy của các tỉnh Bắc Trung Bộ chìm trong nước.
Riêng tại tỉnh Nam Định, diện tích lúa bị ngập đã lên đến 25.000 ha.
Hiện địa phương này đang vận hành toàn bộ 187 máy bơm các loại và mở 8 cống tiêu để cứu lúa.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định, hiện nay mưa đã ngớt nhưng nước vẫn còn ngập tại nhiều cánh đồng.
Trên địa bàn hai huyện Xuân Trường và Giao Thủy.
Từ ngày mùng 9 đến nay, lượng mưa đo được trong phạm vi quản lý của công ty lên đến 200 mm.
Cá biệt có những điểm mưa lên đến gần 600 mm, đã nhấn chìm khoảng 6.500 ha lúa mới gieo cấy. Công ty quản lý tưới lúa là 13.600 ha, thế nhưng mới cấy được huyện Xuân Trường là 90%, Giao Thủy khoảng 54%. Thế thì hiện nay cái diện tích cấy là cơ bản nó bị ngập. Hiện nay sáng nay theo số liệu thống kê của sáng nay, hai huyện Xuân Trường.
Tính đến chiều nay, gần 45.000 ha lúa hè thu, lúa mùa mới gieo cấy của các tỉnh Bắc Trung Bộ bị ngập úng.
Do ảnh hưởng mưa lớn của áp thấp nhiệt đới.
Riêng tỉnh Nam Định, diện tích lúa bị ngập lên đến 25 ha.
Đặc biệt, theo dự báo trong những ngày tới, mưa lớn do áp thấp nhiệt đới vừa mạnh lên thành bão.
sẽ đi vào các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.

Tình thế khó khăn, nhất là đối với những địa phương sản xuất nông nghiệp đang chịu thiệt hại do ngập úng gây ra.
Tập trung tối đa các công trình hiện có để mà tiêu nước đệm trong hệ thống kênh mương.
Cũng như là tiêu úng ở những cái vùng đã bị ngập lụt, đặc biệt cho những cái vùng là mới gieo sạ.
Cũng như là mới gieo cấy để đảm bảo là chủ động tiêu úng.
Đề nghị các địa phương là tập trung tối đa là khi mà có điều kiện là bây giờ.
Thì vẫn đang còn tiêu được, đặc biệt là khi những cái lúc là chân chiều thấp.
Thì cần phải tranh thủ tối đa là tiêu tự chảy ở những cái vùng ven biển.
Đối với những cái vùng mà chưa gieo cấy thì chúng tôi đề nghị là tuyệt đối là không gieo cấy.
Và chỉ khi nào mà có dừng mưa thì lúc đó bà con nông dân mới tiếp tục gieo cấy.
Cùng với việc khẩn trương khắc phục tình trạng ngập úng hiện nay.
Các địa phương từ Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần theo dõi sát tình hình thời tiết.
Thực hiện nghiêm công điện của Ban chỉ đạo và Tổng cục Thủy lợi về phòng chống ngập úng, đảm bảo an toàn hồ chứa thủy lợi và khu vực hạ du các công trình.
Các địa phương cần đặc biệt lưu ý đợt mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 3 trong những ngày cuối tuần này.
Với diện tích lúa mùa hè thu mới gieo cấy, các địa phương và bà con nông dân không xuống giống trong thời điểm này.
Nhất là các diện tích lúa gieo xạ ở các khu vực khả năng xảy ra ngập lụt, úng.